Ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng.
Đối với Hương Trần Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh.
Cùng với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Hương Trần Kiều Dung là Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS.
Nguyễn Quỳnh Anh là tổng giám đốc công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Ngày 8 tháng 4 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định.
Lệnh tố tụng đối với Hương Trần Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 29 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự và đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết và hai đồng phạm khác là Trịnh Thị Mai Huế.
Và Trịnh Thị Thúy Nga về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan.
Để giải quyết mâu thuẫn, Trần Quốc Sang mang theo súng rồi cùng đồng bọn đi gặp nhóm đối phương.
Đến nơi thì Sang nổ nhiều phát súng chỉ thiên gây mất an ninh trật tự khu vực.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự.
Xét xử sơ thẩm 10 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, nhóm của Trần Quốc Sang và nhóm của Bùi Đắc Tài hẹn nhau.
Để giải quyết mâu thuẫn chuyện tiền bạc.
Sang mang theo khẩu súng đã mua trước đó cùng ba người khác đến gặp nhóm của Tài cùng 6 người.
Gặp nhau thì Sang liền lấy súng bắn chỉ Thiên nhiều phát để thị uy.
Sau đó hai bên rượt đuổi gây náo loạn đường phố.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo tổng cộng 18 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long cũng đã tuyên phạt Trần Quốc Sang.
Tám tháng tù giam về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vi phạm quy định về bồi thường tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái khởi tố bắt tạm giam.
Các bị can bao gồm Trần Thị Thanh Lịch, Nguyễn Minh Ngọc.
Nguyên cán bộ hợp đồng văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Yên Bái.
Đinh Quang Vinh, công chức địa chính Ủy ban nhân dân xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án đã xác định Đinh Quang Vinh và Nguyễn Minh Ngọc.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, câu kết với Trần Thị Thanh Lịch lập khống hồ sơ tài liệu.
Liên quan đến tài sản trên đất bị thu hồi nhằm chiếm đoạt tiền bồi thường của nhà nước hơn 500 triệu đồng.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phối hợp với các lực lượng chức năng kịp thời khống chế.
Đối tượng Nguyễn Văn Võ, chú xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày bảy tháng 4, Nguyễn Văn Võ mang hung khí đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã Liên Sơn.
Huyện Kim Bảng gây thương tích với một cán bộ rồi bỏ trốn về nhà.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã triệu tập nhưng đối tượng Võ không chấp hành.
Dùng hung khí đe dọa và chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước hành vi nguy hiểm của đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành thuyết phục, khống chế bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Văn Võ có bệnh án điều trị tâm thần từ năm hai nghìn mười.
Hiện cơ quan công an đã phối hợp với gia đình đưa đối tượng Võ đi điều trị và tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Một vụ cháy vừa xảy ra trong kho chứa rơm tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hậu quả không gây thiệt hại về người.
Nhưng ngọn lửa đã làm thiêu dụi hàng trăm cuộn rơm trong kho.
Vào khoảng 15 h 50 phút ngày 8 tháng 4, người dân phát hiện khói cùng lửa bốc ra từ kho chứa rơm của hộ anh Nguyễn Anh Toàn.
chú xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Ngay sau đó, người dân xung quanh đã gọi đến lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp nhờ hỗ trợ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã điều động xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, tiến hành triển khai đội hình dập tắt đám cháy.
Nguyên nhân ban đầu được cơ quan chức năng nhận định là do bất cẩn trong lúc hàn điện nhà kho chứa rơm.
Đã làm phát sinh nguồn nhiệt dẫn đến tiếp xúc trực tiếp phát ra cháy.
Phần lớn các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực du lịch đều đăng đàn tuyển dụng nhân sự.
Bởi thực tế thì thiếu hụt lao động du.
Lịch đang là vấn đề vô cùng nan giải hiện nay.
Thời gian qua, lãnh đạo Đảng, Quốc hội, Chính phủ, nhà nước ta đã có những chủ trương chính sách.
Kịp thời hỗ trợ khó khăn đối với doanh nghiệp, người lao động nhằm hỗ trợ phục hồi và phát triển du lịch.
Trong đó mới nhất là thông tư 12 của Bộ Tài chính hướng dẫn mức chi từ ngân sách nhà nước.
Để thực hiện nhiệm vụ xúc tiến, quảng bá và hỗ trợ phát triển du lịch của Quỹ hỗ trợ phát triển du lịch.
Sẽ chính thức có hiệu lực kể từ ngày hôm nay, mùng 9 tháng 8.
Trường Cao đẳng Du lịch Hà Nội sau 3 tuần trở lại học trực tiếp tại trường.
Một trong những việc mà ban giám hiệu nhà trường này thực hiện ngay là kết nối với các doanh nghiệp, đơn vị du lịch.
Để đảm bảo chất lượng đầu ra và nhất là hỗ trợ đào tạo nâng cao tay nghề cho đội ngũ nhân lực du lịch.
Chính phủ đã có cái thông tư 12 để của Bộ Tài chính để có thể là hỗ trợ các doanh nghiệp.
Nếu mà tổ chức riêng cho một khách sạn thì thường là sẽ là nó không bù đắp được.
những cái sinh viên của bộ tài chính
Đó chúng tôi đang bàn cùng với các khách sạn để làm sao mà có thể là một số khách sạn với một số chuyên ngành.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp để tổ chức những cái đào tạo cho người lao động tại khách sạn.
Đảm bảo cái chất lượng dịch vụ của khách sạn.
Theo Hội đồng Lữ hành Thế giới, chỉ trong 2 năm 2020-2021, đại dịch COVID-19 đã làm mất đi 62.
Trên tổng số 334 triệu việc làm trong ngành du lịch.
Việt Nam hiện cũng đang nằm trong top.
Những nước mà ngành du lịch mất nhiều việc làm nhất do dịch bệnh.
Việc thiếu hụt nhân lực du lịch, kể cả nhân lực có chất lượng cao, là điều khó tránh khỏi.
Khi Việt Nam chính thức mở cửa và đang trong giai đoạn phục hồi trở lại.
Nhân lực cao cấp cũng như nhân lực thấp cấp đều đã có chuyển hướng đi khá là nhiều.
Tỷ lệ khá là nhiều, mặc dù là thất nghiệp như vậy nhưng mà tuyển dụng thì nó rất là khó.
Đặc biệt là những các bạn cấp cao hoặc những các bạn mà đã có cái tay nghề rất là tốt.
Bởi vì các bạn đã chuyển sang lĩnh vực khác. Thì đấy là cái thực sự khó khăn trong giai đoạn bây giờ.
Đặc biệt là giai đoạn chuẩn bị cho cái bình thường mới mà các khách sạn phải tuyển dụng lại.
Cũng như có kế hoạch lại để ổn định nhân sự của mình và phát triển nhân sự của mình.
Trong hội thảo bàn về khôi phục và phát triển nguồn nhân lực du lịch trong bối cảnh bình thường mới.
Được tổ chức trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế VITM Hà Nội hai nghìn.
Nhiều ý kiến của các chuyên gia cho rằng du lịch Việt Nam mở cửa trở lại thì việc đào tạo nguồn nhân lực.
Là điều cấp thiết, nhất là trong bối cảnh nguồn nhân lực sụt giảm tới hơn 70% do tác động từ đại dịch.
Hàng năm Tổng cục Du lịch vẫn dành một cái lượng ngân sách nhất định để hỗ trợ cho các địa phương đào tạo.
Đối với lĩnh vực ở điểm đến du lịch của chúng ta, đối với các khách sạn, đối với các homestay.
Đối với các lĩnh vực của du lịch ở các địa phương.
Thế nhưng rất là may rằng ở tất cả các địa phương của chúng ta đều có xây dựng cái nghị quyết.
Của Hội đồng nhân dân cấp tỉnh trong cái hỗ trợ.
Để phát triển nguồn nhân lực thì Tổng cục Du lịch cũng đã hỗ trợ đối với các địa phương thực hiện việc đó.
Và phối hợp chặt chẽ với các địa phương, phối hợp với các cơ sở đào tạo, phối hợp Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Trong cái việc định hướng để đào tạo cái nguồn nhân lực chất lượng cao đáp ứng cho cái nhu cầu phát triển nguồn nhân lực.
Các chuyên gia du lịch cho rằng, ngay lúc này chúng ta cần cơ chế chính sách khuyến khích.
Kêu gọi người lao động du lịch đã có kinh nghiệm quay trở lại làm việc.
Đáp ứng yêu cầu tổ chức kinh doanh phục vụ khách du lịch, tổ chức đào tạo lại, bồi dưỡng.
Kết hợp với đào tạo mới nhân lực du lịch, đảm bảo yêu cầu bổ sung đủ nhân lực đáp ứng với từng cấp độ phục hồi du lịch.
Phù hợp với các lĩnh vực kinh doanh các địa phương trong cả nước.